Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, cứ đến dịp cuối năm, hiện tượng mua bán vận chuyển các loại pháo nổ, pháo hoa lại nhộn nhịp, đe dọa gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội dịp Tết Nguyên đán.
Nhiều chiêu trò tinh vi được các đối tượng sử dụng trong việc vận chuyển pháo nổ. Nhiều địa điểm trung chuyển được ngụy trang công phu nhằm che mắt quần chúng nhân dân và lực lượng chức năng.
Ngoài việc lên kế hoạch kỹ lưỡng, Hòng mua bán vận chuyển số lượng lớn pháo nổ một cách chót lọt như các vụ việc nêu trên.
Nhiều đối tượng không có công ăn việc làm ổn định như đối tượng Hoàng Văn Cường.
Sinh năm 2000, trú ở bản Ngịu, xã Hưng Đạo, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Đã liều lĩnh vận chuyển pháo nổ từ Bắc Giang về bán cho người có nhu cầu tại thành phố Hải Dương.
Khi đến khu vực cầu Hàm, thành phố Hải Dương thì Hoàng Văn Cường bị lực lượng công an Hải Dương.
Kiểm tra, phát hiện, bắt giữ cùng tăng vật là 15 kg pháo nổ.
Các tỉnh giáp biên giới vẫn là những địa bàn nóng về tình trạng mua bán, vận chuyển pháo với số lượng lớn.
Điển hình như đường dây buôn bán pháo nổ siêu khủng từ Quảng Trị về Nghệ An vừa bị triệt phá.
Trong vụ việc này, lực lượng chức năng đã thu giữ tới 2,4 tấn pháo nổ các loại.
Đối tượng liên quan bị bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận.
Thấy nhu cầu sử dụng pháo của người dân dịp cuối năm, nhất là các dịp lễ hội, Tết Nguyên đán gia tăng.
Các đối tượng ở Nghệ An đã tìm cách móc nối, cấu kết với các đối tượng ở Quảng Trị.
Tìm cách đưa pháo từ phía bên kia biên giới về Việt Nam để tiêu thụ.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng đã chia nhỏ lượng hàng và cất giữ.
Tại nhiều địa điểm khác nhau trên địa bàn.
Khi thấy thời cơ thuận lợi, số pháo được cất giấu sẽ được ngụy trang.
Và vận chuyển bằng nhiều hình thức để giao cho người mua.
Lời khai của các đối tượng cho thấy tại khu vực biên giới.
Việc giao dịch mua bán pháo nổ theo nhu cầu cần bao nhiêu đều được đáp ứng. Tôi tình cờ.

Tình trạng cái việc mà đối tượng vận chuyển, mua bán vận chuyển pháo trái phép qua các đường mòn lối mở.
Đặc biệt là ở tuyến biên giới giáp Trung Quốc và tuyến biên giới giáp Lào.
Vẫn tiếp tục diễn ra ở các tỉnh miền Bắc, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ và các tỉnh Tây Nguyên.
Vì sao lại có như vậy?
Bởi vì các đối tượng mua bán vận chuyển pháo trái phép mang lại một lợi nhuận rất cao.
Có thể nói các đối tượng mua một bánh pháo ở bên kia biên giới chỉ với giá 100-200 nghìn.
Nhưng về Việt Nam và đối tượng tàng trữ đến gần Tết bán có thể có những bánh pháo lên đến 1 triệu, triệu hai.
Chính vì cái lợi nhuận đấy nên bất chấp các cái quy định của pháp luật.
Các đối tượng vẫn tiếp tục mua bán vận chuyển trái phép.
Pháo vào nội địa.
Chưa năm nào mà Tết Nguyên đán không xảy ra tình trạng đốt pháo.
Đây là một thực tế, nhất là đối với các tỉnh giáp biên giới.
Mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường nắm tình hình, tuần tra kiểm soát ở tuyến biên giới.
Tuyến biển, đường tiểu ngạch, cửa khẩu, nhà ga, bến xe, bến tàu.
Và đã liên tiếp bắt được rất nhiều vụ vận chuyển pháo nổ trái phép từ biên giới.
Đưa vào nội địa để tiêu thụ.
Dù vậy, tình trạng nổ pháo vẫn diễn ra tràn lan.
Để ngăn ngừa, các ban ngành chức năng cần phải đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân.
Thường xuyên phối hợp kiểm tra các cơ sở kinh doanh, buôn bán, hộ gia đình, cá nhân có điều kiện.
Biểu hiện nghi sản xuất, mua bán, tàng trữ trái phép trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội.